Nhà nước đã đầu tư hàng trăm tỷ đồng để xây dựng nhiều công trình nước sạch trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Tuy nhiên, sau một thời gian sử dụng, một số công trình nước sạch không phát huy được hiệu quả, thậm chí là còn bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này đó là do sự buông lỏng trong công tác quản lý giám sát sau khi đưa công trình vào sử dụng.
Tại xã Thanh, huyện Hướng Hóa, nhà nước đã đầu tư hơn 30 bể nước tự chảy với số tiền hơn 7 tỷ đồng để phục vụ cho 700 hộ dân trên địa bàn.
Tuy nhiên, sau khi đưa vào khai thác hơn 2 năm, công trình không còn sử dụng được.
Suốt thời gian dài qua, người dân nơi đây phải dùng nước từ sông Sepol để sinh hoạt. Nguồn nước là lấy từ Hương Lộc, mà cái đường ống đưa đi qua địa bàn của xã Thuận, cho nên người dân của xã Thuận thì có.
Không chỉ ở xã Thanh, nhiều xã ở dọc vùng lìa huyện Hướng Hóa cũng nằm trong tình trạng tương tự.
Với nhiều nguyên nhân khác nhau như thiên tai, bão lũ, đặc biệt là bảo quản sau đầu tư còn buông lỏng nên có nhiều đường ống đập đầu nguồn bị phá hỏng.
Quá lâu thì bờ hư hỏng, một là về các cái ống nước, hai là các cái bể xây dựng hắn lâu năm rồi thì đã xuống cấp.
Chúng tôi vẫn tiếp tục kiến nghị.
Đến cấp trên để tìm cái hướng khắc phục để sửa chữa và để đảm bảo cho đời sống của bà con nhân dân.
Toàn tỉnh Quảng Trị được nhà nước đầu tư hơn 200 công trình nước sạch nhưng có đến gần 100 công trình hoạt động kém hiệu quả và không hoạt động được.
Đặc biệt là các công trình trên địa bàn miền núi.
Những công trình nào mà thực sự hư hỏng mà người dân từ nguồn lực của người dân không làm được thì huyện sẽ bố trí nguồn vốn để sửa chữa.
Còn những cái công trình nào có thể khắc phục được từ nguồn lực của dân, nội lực của dân thì dân phải tự làm.
Hiện nay nhiều hộ dân ở vùng nông thôn và vùng núi tỉnh Quảng Trị đang phải dùng nước không hợp vệ sinh và nước bị ô nhiễm để sinh hoạt.
Trong khi đó, nhiều công trình đầu tư hàng chục tỷ đồng nhưng không được bảo quản cũng như tái đầu tư đã lâm vào tình trạng xuống cấp, không phát huy tác dụng, gây lãng phí kéo dài.
Tỉnh Quảng Trị và các ngành liên quan cần có giải pháp đầu tư khắc phục các công trình nước sạch để sớm đưa vào sử dụng trở lại.